Khuyến cáo không nên xây dựng cảng Liên Chiểu bởi sẽ gây ảnh hưởng đến ngành du lịch Đà Nẵng.
Và tiềm ẩn nguy cơ về môi trường, thì nhiều chuyên gia cho rằng nên đầu tư cảng này thay vì cảng Tiên Sa.
Vì không nên dồn ba chức năng du lịch, hàng hóa và quốc phòng vào cảng Tiên Sa.
Bởi cả ba đều không thể lớn mạnh được vì không đủ không gian.
Chưa kể việc đầu tư cầu cạn đi xuyên thành phố cho xe container chạy cả ngày và đêm.
Vừa gây bất an cho người dân, vừa phá nát cảnh quan đô thị.
Thưa quý vị và các bạn, lúng túng bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng, đây là thông tin trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Mới đây tại hội nghị do Bộ Công Thương tổ chức, các số liệu cho thấy có khoảng 80% đơn thư khiếu nại.
Của người tiêu dùng gửi đến Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng đã được giải quyết kịp thời và thành công.
Thế nhưng, thực trạng xâm phạm quyền lợi người tiêu dùng vẫn diễn ra ở nhiều cấp độ.
Thậm chí là diễn biến ngày càng phức tạp và tinh vi hơn.
Nguyên nhân xuất phát từ việc người tiêu dùng hạn chế trong hiểu biết về pháp luật.
Trong khi đó, thì sự lựa chọn hàng hóa, lưu giữ chứng từ khi giao dịch hoặc khiếu nại.
Khiếu kiện để bảo vệ quyền và lợi ích của bản thân cũng chưa được thực thi hiệu quả.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay có nhiều luật quy định điều chỉnh hoạt động đầu tư kinh doanh của doanh nghiệp.
Nhưng thực tế triển khai đã bộc lộ những bất cập trồng chéo giữa các luật.
Gây cản trở và khó khăn cho cộng đồng doanh nghiệp, do đó cần được khắc phục.
Nội dung này được phản ánh qua bài viết trên báo Hà Nội Mới.
Yêu cầu đặt ra hiện nay là các bộ ngành cần ra soát và theo dõi tình hình thi hành pháp luật.
Qua đó kịp thời phát hiện những vấn đề cần bãi bỏ, sửa đổi, bổ sung.
Theo ý kiến của nhiều chuyên gia làm luật, việc khó nhất đó chính là chưa có sự phân định rõ.
Về phạm vi điều chỉnh giữa các luật nên gây khó khăn trong việc xây dựng các luật khác.
Y án 18 tháng tù giam.
Đối với bị cáo Nguyễn Hữu Linh.
Đây là thông tin trên báo Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Ngày 6 tháng 11, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xét xử phúc thẩm bị cáo Nguyễn Hữu Linh.
Nguyên Phó Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tp Đà Nẵng về hành vi dâm ô trẻ em.
Phiên tòa được xét xử kín theo yêu cầu của gia đình bị hại.
Sau 2 giờ làm việc, hội đồng xét xử không chấp nhận toàn bộ kháng cáo.
Và tuyên bố Nguyễn Hữu Linh phạm tội dâm ô đối với trẻ dưới 16 tuổi.
Theo khoản 1, điều 146 Bộ Luật Hình sự năm 2015, giữ nguyên bản án sơ thẩm với mức án 18 tháng tù giam.
Thời hạn tù tính từ ngày bắt bị cáo thi hành án.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.